Tăng cường chế tài xử lý các hành vi gian lận được coi là một trong những điểm sáng đáng chú ý mới được đề xuất trong dự thảo quy chế tuyển sinh năm hai nghìn.
Điểm thay đổi trong dự thảo năm 2020 khi được áp dụng sẽ giúp việc quản lý chặt chẽ hơn và mang tính răn đe mạnh hơn với những thí sinh vi phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo đó, thí sinh trúng tuyển nhưng bị phát hiện có hành vi gian lận sẽ bị buộc thôi học, cấm dự tuyển trong những năm tiếp theo.
Theo quy định hiện hành trong các kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, thí sinh bị đình chỉ do vi phạm một số điều trong quy chế chỉ bị lập biên bản cảnh cáo hoặc không cho tiếp tục thi các môn khác.
Mặc dù vậy mới chỉ dừng lại ở đình chỉ và chưa có quy định cụ thể về xử lý điểm thi với thí sinh này.
Tuy nhiên, thí sinh bị đình chỉ thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 có thể sẽ bị hủy bỏ kết quả thi.